Kính chào quý vị và các bạn đang theo dõi tin tức 24 giờ mới nhất trên kênh YouTube Báo Sức khỏe và Đời sống. Thưa quý vị, những ngày vừa qua, vụ phụ huynh cho con em của mình nghỉ học vì phản đối việc sáp nhập trường ở Thanh Hóa đã gây xôn xao dư luận. Sau khi xảy ra vụ việc này, Ủy ban nhân dân huyện Triệu Sơn, tỉnh Thanh Hóa có công văn về việc tạm dừng sáp nhập. Chi tiết sẽ được chúng tôi chuyển đến quý vị ngay.
Tin từ Ủy ban Nhân dân huyện Triệu Sơn, tỉnh Thanh Hóa, đơn vị đã có công văn về việc tạm dừng sáp nhập trường tiểu học Nguyễn Bá Ngọc và trường tiểu học Lê Văn Tám ở thị trấn Triệu Sơn.
Trước đó, chiều ngày 27 tháng 3, hàng trăm phụ huynh trường tiểu học Nguyễn Bá Ngọc đã đồng loạt cho con nghỉ học để phản đối chủ trương sáp nhập với trường tiểu học Lê Văn Tám.
Mặc dù địa phương đã tích cực tuyên truyền, giải thích, đối thoại về chủ trương, quy trình các bước sáp nhập trường, nhưng đa số phụ huynh và người dân vẫn chưa đồng thuận.
Trước tình hình trên, để đảm bảo an ninh trật tự trên địa bàn, đảm bảo việc đến lớp của học sinh, trường tiểu học Nguyễn Bá Ngọc, Ủy ban nhân dân huyện Triệu Sơn đề xuất Ban Thường vụ huyện ủy trước mắt xem xét tạm dừng việc sáp nhập hai trường nói trên. Ủy ban nhân dân.
trước tình hình trên để đảm bảo an ninh trật tự trên địa bàn đảm bảo việc đến lớp của học sinh trường tiểu học nguyễn bá ngọc ủy ban nhân dân huyện triệu sơn đề xuất ban thường vụ huyện ủy trước mắt xem xét tạm dừng việc sáp nhập hai trường nói trên

trước tình hình trên để đảm bảo an ninh trật tự trên địa bàn đảm bảo việc đến lớp của học sinh trường tiểu học nguyễn bá ngọc ủy ban nhân dân huyện triệu sơn đề xuất ban thường vụ huyện triệu sơn đề xuất ban thường vụ huyện

trước tình hình trên để đảm bảo việc đến lớp của học sinh trường tiểu học nguyễn bá ngọc ủy ban nhân dân huyện triệu sơn đề xuất ban thường vụ huyện

trước tình hình trên để đảm bảo an ninh trật tự trên địa bàn đảm bảo việc đến lớp của học sinh trường tiểu học nguyễn bá ngọc ủy ban nhân dân huyện
Trong khi trường tiểu học Lê Văn Tám hiện nay được tiếp nhận cơ sở vật chất của trường trung học cơ sở Minh Dân cũ, có diện tích và cơ sở vật chất đảm bảo việc dạy học cho 20 lớp.
Bên cạnh đó, tháng 12 năm 2023, trường tiểu học Kim Đồng được chuyển địa điểm mới, có quy mô khoảng 30 lớp, được công nhận chuẩn quốc gia mức độ 2, có thể tiếp nhận học sinh trường tiểu học Nguyễn Bá Ngọc.
Quãng đường di chuyển của học sinh tới các trường trong bán kính không quá 2 km.
Trước đó, ngày 21 tháng 2 năm 2024, Ban Thường vụ huyện ủy Triệu Sơn họp cho ý kiến về việc đồng ý chủ trương sáp nhập trường tiểu học Nguyễn Bá Ngọc và trường tiểu học Lê Văn Tám thành một để bàn giao nhà, đất hiện trạng của trường tiểu học Nguyễn Bá Ngọc cho trường trung học cơ sở Tô Vĩnh Diện để từng bước đầu tư nâng cấp, mở rộng phù hợp với khả năng nguồn vốn của địa phương.
Sau khi biết tin huyện Triệu Sơn có chủ trương sáp nhập trường.
Chiều ngày 27 tháng 3, nhiều phụ huynh đã cho con em nghỉ học và tập trung đến cổng trường để phản đối việc sáp nhập trường.
Các phụ huynh đã tập trung căng băng rôn để phản đối việc sáp nhập trường tiểu học Nguyễn Bá Ngọc về trường tiểu học Lê Văn Tám vì cho rằng sáp nhập là không hợp lý, ảnh hưởng đến việc học của học sinh cũng như ảnh hưởng đến cuộc sống của gia đình.
Đa số phụ huynh kiến nghị huyện Triệu Sơn cần tính toán việc sáp nhập, sắp xếp các trường trên địa bàn cho phù hợp để học sinh không phải đi học xa.
Tại các buổi đối thoại, chính quyền địa phương mong muốn các phụ huynh tiếp tục cho con em mình tới lớp học, đồng thời không tụ tập đông người ở trước cổng trường gây mất an ninh trật tự. Thời lượng của chương trình đến đây là kết thúc. Những thông tin mới nhất liên quan sẽ được chúng tôi liên tục.
Cập nhật để gửi đến quý vị và các bạn. Cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi. Xin chào và hẹn gặp lại.